Theo thống kê, hiện nay có đến 70-80% chiều dài các tuyến kênh trong nội thành bị ô nhiễm nặng.
Các nguồn nước thải từ khu dân cư, nước thải từ các cơ sở chế biến, các khu công nghiệp đổ thẳng vào lòng sông và kênh rạch.
Khiến dòng nước ở đây bị ô nhiễm, chuyển thành màu đen kịt, đặc quánh, bốc mùi hôi thối.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã thực hiện nhiều biện pháp cải tạo, nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không có chuyển biến.
Thành phố cần phải có những giải pháp quyết liệt để bảo vệ môi trường sống là một trong những nhiệm vụ cấp bách.
Do thời tiết thay đổi, mưa nắng thất thường và tình trạng ô nhiễm môi trường hết sức nghiêm trọng như hiện nay.
Bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố vẫn diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay đã ghi nhận gần 30.000 ca mắc bệnh sốt xuất huyết, tăng gấp 2 lần so với năm 2018.
Và đã có 3 ca tử vong, trong đó có nhiều ca mắc bệnh sốt xuất huyết rất nặng.
Bệnh sốt xuất huyết chủ yếu do mũi đốt. Để hạn chế bệnh sốt xuất huyết lây lan.
Ngành y tế khuyến cáo với người dân chủ động phòng tránh mũi đốt, không cho mũi phát triển.
Kiểm soát nguy cơ, xử lý triệt để các ổ dịch, tăng cường diệt mũi, diệt long quăng.
Đậy kín các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng, không xả rác bừa bãi xuống các dòng kênh. Kính thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 5 triệu công nhân và người lao.
Động là một trong những thị trường lao động lớn nhất của cả nước.
Trong đó hơn 80% số công nhân và người lao động đến từ các địa phương khác.
Để khuyến khích và động viên người lao động an tâm, cống hiến tài năng và trí tuệ của mình làm ra của cải vật chất cho xã hội.
Thành phố đã đồng hành cùng với các doanh nghiệp chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho họ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Để đồng hành với các doanh nghiệp, ngoài các chương trình Mái ấm công đoàn, Trái tim tình nghĩa.
Học bổng Nguyễn Đức Cảnh hỗ trợ mổ tim, trao học bổng cho công nhân và người lao động.
Hàng năm thành phố còn tổ chức tuyên dương công nhân, viên chức, lao động tiêu biểu, gặp gỡ đối thoại với công nhân.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa nhằm thúc đẩy sáng kiến của công đoàn cơ sở.
Và thu hút sự quan tâm, ủng hộ của các cấp, các ngành, các doanh nghiệp trong tổ chức chăm lo đời sống vật chất, văn hóa, tinh thần cho công nhân, viên chức, người lao động.
Hiện nay đã xây dựng được 18 cái nhà văn hóa lao động quận huyện.
Nhà văn hóa tại khu chế xuất, khu công nghiệp để nhằm chăm lo cái đời sống tinh thần cho người lao động được tốt hơn.
Vì chỉ có cân bằng giữa cuộc sống vật chất và tinh thần thì người lao động sẽ yên tâm cống hiến sức của mình cho sự phát triển của doanh nghiệp.
Với nhiều việc làm hết sức thiết thực như chương trình thực hiện đúng giá điện nước.
Liên đoàn Lao động thành phố đã ký kết liên tịch với Tổng công ty Điện lực và Tổng công ty Cấp nước Sài Gòn.
Thống nhất thực hiện chủ trương thực hiện giá điện, nước sinh hoạt dành cho công nhân lao động.
Đang ở thuê tại các khu nhà trọ và khu nhà lưu trú công nhân đúng giá quy định.
Mặt trận cũng đã là triển khai thực hiện cái cuộc vận động ba tiết kiệm, ba tương trợ.
Thứ nhất là vận động cho chủ nhà trọ không tăng giá nhà trọ đối với công nhân liên tục là nay đã 5 năm.
Mặt trận cũng phối hợp với Liên đoàn Lao động xây dựng kế hoạch là chăm lo đào tạo nghề cho công nhân.
Để đồng hành cùng anh em thanh niên công nhân thì chúng tôi cũng xác lập nhiều cái nội dung để chăm lo.
Trong đó thì tạo các sân chơi cuối tuần cho thanh niên công nhân.
Đồng thời con của thanh niên công nhân thì chúng tôi cũng quan tâm chăm lo bằng các hoạt động như là trao học bổng.
Tạo sân chơi thiếu nhi và mở các lớp học năng khiếu miễn phí cho các em.
Các chương trình tấm vé tình nghĩa đưa đón công nhân về quê sum họp gia đình trong dịp Tết, Tết sum vầy, vui Tết cùng công nhân.
Được tổ chức vào dịp Tết hàng năm để lãnh đạo thành phố gặp gỡ và đối thoại với công nhân.
Góp phần chia sẻ giữa lãnh đạo các cấp và các doanh nghiệp với người lao động, tháo gỡ những khó khăn còn vướng mắc trong sản xuất.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa mang đến những tình cảm ấm áp, yên vui cho công nhân trong mỗi độ Tết đến xuân về.
Đối với giới công nhân lao động thì xương sống vẫn là Liên đoàn Lao động thành phố phối hợp cùng với lại mặt trận.
Để đưa cái việc chăm sóc của mình đến.
Người công nhân lao động chia sẻ, ví dụ như là cái tấm vé nghĩa tình vào dịp Tết đến xuân về.
Hoặc là những món quà trao gửi yêu thương đến với lại công nhân người lao động thành phố.
Đã góp phần bỏ cái công sức của mình để đóng góp cho cái thành phố này phát triển.
Thực hiện tháng công nhân từ năm 2011 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng gần 400 mái ấm công đoàn với 16 tỷ đồng.
Hỗ trợ mổ tim cho 64 trường hợp với số tiền gần 4 tỷ đồng.
Tổ chức 25.844 chương trình văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao, thu hút gần 2 triệu công nhân viên chức lao động tham gia.
Công đoàn cơ sở còn trao đổi với các chủ doanh nghiệp để công nhân có quyền lợi bảo đảm phúc lợi tốt hơn.
Nâng cao chất lượng bữa ăn cho công nhân từ 15.000 đồng trở lên.
Tổ chức chăm sóc sức khỏe, các hoạt động văn hóa, thể dục thể thao để nâng cao đời sống tinh thần cho người lao động.
Qua đó hơn 58.829 người lao động của hơn 1.332 đơn vị.
Tăng tiền nghỉ mát hàng năm, các khoản chi thăm hỏi, khen thưởng, nâng chất lượng bữa ăn bổ sung rau xanh, sạch.
Ban tổng giám đốc của doanh nghiệp cũng tạo điều kiện tổ chức thành công các cái hội nghị người lao động hàng năm.
Đối thoại định kỳ cũng như là ký kết thành công cái thỏa ước lao động tập thể.
Có nhiều cái điều khoản có lợi hơn cho người lao động mà cao hơn luật.
Quan tâm việc đầu tiên là phải ổn định chỗ ở cho người lao động, ổn định chỗ ở mang tính chất là miễn phí.
Ổn định chỗ ở mang tính chất là hỗ trợ.
Và có những cái hoạt động khác như những cái hoạt động mà học bổng cho con cái.
Và những hoạt động là những cái chương trình mà hỗ trợ về những cái tháng lương hoặc là những cái vật chất.
Cho những người lao động gặp khó khăn và những người lao động bị bệnh.
Nhiều cơ quan đơn vị công đoàn cơ sở còn hỗ trợ tiền viện phí khám chữa bệnh.
Khi công nhân viên và người lao động đang bị ốm đau bệnh tật.
Dạ em bị suy thận giai đoạn cuối à, suy thận mạn.
Em làm ở đây được 8 năm, bệnh thì cũng được khoảng 7 năm á.
Công tác ở đây thì bình thường, chạy thận thì được mấy bác hỗ trợ.
Chăm lo cũng rất kỹ, điều dưỡng cũng chăm lo tốt.
Để cho chăm lo cho cán bộ công nhân viên.
để cho chăm lo cho các bộ công nhân viên
Là nhiều chính sách ở trên nhiều mặt.
Thứ nhất là về lương thưởng thì chúng tôi luôn cố gắng nâng cao lương cho cán bộ công nhân viên.
Và đặc biệt là có nghị quyết 03 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chúng tôi đã bám sát hết tất cả những nội dung này.
Để làm sao cho thu nhập của nhân viên được cải thiện tốt nhất.
Đây là khu lưu trú của công nhân thuộc công ty Hanway.
Có 100% vốn đầu tư nước ngoài của Đài Loan tại khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Vợ chồng anh Cao Văn Bảo Vương và chị Nguyễn Thị Lan.
Đều làm trong công ty đã được công ty cho thuê nhà ở miễn phí. Các.
Đầy đủ, vợ chồng anh cảm thấy rất thoải mái để cống hiến cho công ty.
Miễn phí nè, chuyên cần tháng, chuyên cần ngày, rồi cho chỗ đậu xe miễn phí, rồi quốc tế thiếu nhi cũng có thưởng quà cho con, rồi Tết lễ cũng có thưởng đầy đủ. Ngoài ra, hàng tháng công nhân còn được làm thêm giờ để tăng thu nhập.
Hỗ trợ tiền ăn trưa, tiền xăng xe, tiền chuyên cần. Công ty đầu tư 3 triệu đô la để xây dựng hai cái tòa nhà lưu trú này, tổng số phòng là được.
Tòa nhà A thì 101 phòng, còn tòa nhà B là 80 phòng.
Tổng số công nhân cư trú được là 1.064 người.
Là một trong những doanh nghiệp chuyên sản xuất container các loại.
Vận tải hàng hóa lớn trên địa bàn thành phố, công ty cổ phần thương mại cơ khí Tân Thanh.
Đã không ngừng chăm lo đến đời sống và vật chất tinh thần cho công nhân và người lao động.
Anh Hoàng Văn Lành, quê Quảng Bình, gắn bó với công ty đã 22 năm tâm sự.
Bác hỏi thì em cũng được sự quan tâm của công ty thì em muốn được mua nhà mua cửa hết rồi.
Nói chung là gia đình giờ ra sống ổn định.
Hàng năm, công ty còn có chế độ tiền thưởng cho những người làm việc tại công ty có thâm niên từ 10 năm trở lên.
Được hưởng 2 chỉ vàng, 20 năm trở lên được thưởng 4 chỉ vàng.
Hàng năm như thế thì công ty Tân Thanh đều có điều chỉnh là lương từ 5 tới 15% cho cán bộ công viên.
Theo chức vụ ngành nghề.
Ở đây công ty Tân Thanh có hai cái chế độ lương là lương công nhật và lương khoán.
Lương khoán người lao động là làm đó thì là nếu mà hàng hóa cao nhất á, là đầy đủ nhất thì là người lao động có thể là đạt 30 triệu đồng trên tháng.
Còn thấp nhất là 15 triệu trên tháng.
Hợp tác xã Mây Tre Lá Ba Nhất chuyên sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ xuất khẩu trong điều kiện cơ chế thị trường.
Để giữ chân được người lao động.
Hợp tác xã đã ban hành các chế độ chính sách.
Như xây dựng nhà lưu trú cho công nhân, hỗ trợ tiền ăn trưa, chế độ thai sản, chế độ nghỉ phép.
Làm ở đây thì cuộc sống ở đây là giống như là một tình cảm gia đình vậy đó.
Thì làm cái gì là không được thì thống nhất với nhau.
Thì để cho cái sản xuất nó tốt hơn, với lại cho sản phẩm tốt hơn cho khách hàng, đặt yêu cầu cho khách hàng.
Trong thực tế, qua 40 năm hình thành và phát triển, hợp tác xã là nơi gắn bó, là chỗ dựa tin cậy của những người lao động nghèo.
Để giữ chân được người lao động làm việc tại đơn vị ấy, thì là đơn vị là cũng có nhiều cái hướng là quan tâm đến người lao động.
Con người lao động là vốn quý của doanh nghiệp.
Nên là muốn đào tạo được một người lao động để mà sản xuất những cái mặt hàng thủ công mỹ nghệ của đất nước Việt Nam.
Là một ngành nghề truyền thống để đưa ra thị trường các nước trên thế giới.
Với vai trò là một đô thị lớn, một trung tâm kinh tế của cả nước.
Nên nhu cầu về nguồn lao động tăng cao.
Do đó ngoài chú.
Trọng đầu tư xây dựng nhà văn hóa công nhân, lưu trú công nhân.
Thành phố còn xây dựng nhiều trường học cho con em công nhân ở các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Khu lưu trú công nhân thì đây là vấn đề hết sức là bức thiết.
Thì thành phố sẽ phải cùng doanh nghiệp để làm.
Và đó là cái việc mà doanh nghiệp phải luôn luôn có ưu tiên cho mình là.
Trước khi xây dựng nhà máy, anh phải bảo đảm cái chỗ ở công nhân.
Trong quỹ đất xây dựng nhà máy thì bao giờ cũng phải chuẩn bị một cái lượng quỹ đất.
Hoặc là cái khu vực để cái doanh nghiệp đấy.
Thuê để cho cái ổn định cho công nhân về lưu trú trước khi họ vào làm việc.
Thành phố cũng đẩy mạnh công tác dạy nghề, hướng nghiệp cho người lao động.
Nhất là những người lao động nhập cư, nhằm tạo điều kiện để họ được hưởng thụ văn hóa tinh thần.
Và các chế độ phúc lợi xã hội khác, góp phần xây dựng thành phố ngày càng văn minh, hiện đại.
Thưa quý vị, Trung tâm hỗ trợ thanh niên công nhân trực thuộc Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy mới ra đời gần 13 năm, nhưng trung tâm luôn đồng hành với các doanh nghiệp và cơ sở đoàn các cấp.
Trong các hoạt động xã hội chăm lo đời sống văn hóa, tinh thần cho thanh niên công nhân và người lao động.
Đồng thời quan tâm chia sẻ những khó khăn của họ trong các khu lưu trú công nhân.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là khu nhà trọ số 3 của công nhân.
Chế xuất Tân Thuận, phường Tân Thuận Đông, quận 7, được Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân thành phố.
Phối hợp với chủ nhà trọ xây dựng khu lưu trú văn hóa, hỗ trợ wifi miễn phí, tặng quà cho công nhân vào các dịp lễ Tết.
Hàng năm thì trung tâm tổ chức rất nhiều các hoạt động về chăm lo về đời sống văn hóa, vật chất và tinh thần cho thanh niên công nhân.
Đặc biệt là các chương trình như là chương trình lễ cưới tập thể, các chương trình tặng quà, tặng vé tàu xe cho thanh niên công nhân về quê đón Tết.
Các anh em thanh niên công nhân không được về quê thì chúng tôi cũng tổ chức các chương trình vui Tết cùng thanh niên công nhân xa quê tại khu lưu trú.
Ở đây thì cũng được sự hỗ trợ của chú Mười Hương là chủ khu lưu trú văn hóa, cũng tạo điều kiện rất nhiều để hỗ trợ cho các bạn thanh niên công nhân.
Sống tại đây hầu hết là công nhân đến trong các tỉnh thành trong cả nước.
Mặc dù điều kiện kinh tế còn gặp nhiều khó khăn, nhưng họ rất yêu thương nhau.
Em cũng cảm ơn tới chú Tâm đã hỗ trợ.
Giúp đỡ gia đình em có một lễ cưới tập thể và hỗ trợ được tham gia nhiều hoạt động văn hóa và hỗ trợ vé xe về quê ăn Tết.
Cùng với chăm lo đời sống cho thanh niên công nhân tại các khu lưu trú văn hóa, ở các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Hàng năm, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân đã vận động các doanh nghiệp trao tặng 20 căn phòng mơ.
Ước cho các gia đình công nhân nghèo.
Cụ thể là bằng những cái hoạt động điển hình như là tổ chức chuyến xe thanh niên công nhân để đưa thanh niên công nhân về quê đón Tết.
Hỗ trợ một phần kinh phí cũng như quà tặng để chăm lo Tết, để tạo điều kiện thuận lợi cho các bạn thanh niên công nhân.
Được đoàn tụ và đoàn viên với lại gia đình trong dịp Tết đến xuân về.
Và trong đó thì chúng tôi cũng rất quan tâm đến việc chăm lo và hỗ trợ tạo các sân chơi cho con em thanh niên công nhân.
Để tạo một cái động lực để cho thanh niên công nhân có an tâm trong công tác.
Với mong muốn mang đến niềm hạnh phúc trọn vẹn cho các cặp đôi là cán bộ công nhân viên, thanh niên công nhân, giáo viên, chiến sĩ, người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, các cơ quan, đơn vị, trường học, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Hàng năm, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân đã tổ chức lễ cưới tập thể cho 100 đôi uyên ương.
Trong đó, trung tâm đã hỗ trợ từ bàn tiệc, nhẫn cưới, trang phục, tặng thẻ ATM cùng các.
Vật dụng thiết yếu để cho các cặp đôi bắt đầu cho cuộc sống hôn nhân.
Chúng tôi tập trung chăm lo những nội dung thiết thực nhất gắn với nhu cầu của thanh niên công nhân, ví dụ như là từ phòng trọ, từ nhà ở.
Hiện nay thì những năm qua thì thành đoàn có phối hợp với các đơn vị để hàng năm vào dịp Tết Nguyên Đán.
Chúng tôi tặng vé xe dành cho thanh niên công nhân có hoàn cảnh khó khăn về quê ăn Tết.
Đồng thời cũng tặng những suất quà, những phần quà dành cho thanh niên công nhân.
Đối với thanh niên công nhân mà không có dịp, không có điều kiện để về quê ăn Tết.
Thì thành đoàn cùng với các đơn vị cũng sẽ có những cái phần chăm lo cụ thể để anh em ở đây, ở thành phố cũng có thể đón những cái Tết nguyên ấm cúng nhất.
Đến nay, sau 10 năm tổ chức, chương trình lễ cưới tập thể do Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên tổ chức đã đồng hành với niềm vui hạnh phúc của 822 cặp đôi.
Cũng từ mô hình này, hiện nay cũng đã được nhân rộng ở nhiều tỉnh thành khác trong cả nước.
Hai đứa em quen nhau cũng được lâu lắm rồi, nhưng mà mấy hôm nay nhân dịp hai khắng khính.
Được bên thành đoàn thành phố được tổ chức cho lễ cưới tập thể thì tụi em rất là vui.
Mong là chương trình tạo điều kiện những cặp đôi mà có hoàn cảnh khó khăn được có tổ chức đám cưới nhiều hơn.
Đến với lễ cưới, các cô dâu chú rể không giấu được sự vui mừng và xúc động khi có một hôn lễ ấm áp với đầy đủ các nghi lễ truyền thống.
Mà Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân thành phố đã dành cho mình.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.